Thưa quý vị, vào ngày hôm qua, ngày 14 tháng 1, Việt Nam ghi nhận 16.040 ca nhiễm mới SARS-CoV-2.
Trong khi thành phố Hồ Chí Minh số ca mắc trong ngày giảm nhiều nhất.
Thì thủ đô Hà Nội lần đầu tiên vượt ngưỡng 3.000 ca trong 24 giờ.
Tuy nhiên, căn cứ vào việc tiêm phủ vaccine cho học sinh từ 12 đến 17 tuổi.
Hà Nội dự kiến cho 100% học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 trở lại trường học sau Tết Nguyên đán.
Tin an ninh trật tự.
Bác kháng cáo của tất cả các bị cáo và nguyên đơn dân sự có kháng cáo trong vụ án.
Tại Ngân hàng Đông Á gọi tắt là DAB.
Tòa án nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh vào ngày hôm qua đã tuyên y án chung thân.
Đối với Trần Phương Bình, cựu tổng giám đốc DAB.
Hội đồng xét xử nhận định bị cáo Trần Phương Bình đóng vai trò chủ mưu cầm đầu.
Trong vụ án gây thiệt hại nghiêm trọng cho ngân hàng.
Do đó, bác kháng cáo của bị cáo Trần Phương Bình, tuyên phạt tù trung thân.
Bị cáo Phùng Ngọc Khánh tuyên nguyên là chủ tịch hội đồng quản trị.
Kiêm tổng giám đốc công ty cổ phần M và C mười 8 năm tù về tội vi phạm quy định.
Về hoạt động ngân hàng, hoạt động khác có liên quan đến hoạt động ngân hàng.
Các bị cáo còn lại, hội đồng xét xử tuyên phạt từ 2 năm tù đến.
Năm tù. Đồng thời không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo, kháng cáo.
Của nguyên đơn dân sự và người có liên quan.
Một đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề có quy mô lớn vừa bị.
Phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang triệt phá.
Vào ngày 13 tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự phát hiện bắt quả tang.
Tại nhà ở của năm đối tượng trên địa bàn thành phố Hà Giang.
Đang tổ chức đánh bạc và đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Mở rộng điều tra, khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của 6 đối tượng có liên quan.
Lực lượng công an thu giữ 14 quyển sổ ghi chép thông tin giao dịch.
Hai điện thoại di động, hơn 700 triệu đồng tiền mặt và nhiều vật chứng khác.
Đường dây này hoạt động từ đầu năm 2021 với số tiền giao dịch.
Mỗi ngày trên 200 triệu đồng.
Để điều tra về hành vi giao cấu với người khác từ đủ 13 đến dưới 16 tuổi.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam vừa thi hành.
Các quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Huỳnh Đắc Cường.
Trú tại huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Vào ngày 5 tháng 1, lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Đã bắt quả tang Cường đang thuê nhà nghỉ.
Để thực hiện hành vi quan hệ tình dục đồng tính.
Với một em học sinh năm hai nghìn.
Cường khai nhận đã sử dụng một ứng dụng trên mạng.
Dành cho người đồng tính để kết bạn làm quen với em này.
Sau đó hẹn gặp để thực hiện hành vi.
Vào ngày năm tháng 1, Cường tiếp tục rụ rỗ.
hẹn em này và một người nam khác đến nhà nghỉ.
Cường đến trước thuê.
Phòng thì bị bắt giữ.
Trong phần cuối của bản tin là thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh.
Phát sóng lúc 9 giờ.
Công an huyện Bạch Thông của tỉnh Bắc Cạn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Thọ.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Lai.
Huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Có liên quan đến tội vi phạm.
Các quy định về sử dụng đất đai.
Công an huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Đặng Văn Sánh.
Sinh năm 1995.
Hộ khẩu thường trú tại xã Xuân La.
huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Và đối tượng Triệu Văn Lìn.
Sinh năm 1996.
Hộ khẩu thường trú tại xã Xuân La.
Huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.